Cống thối đến mức mà không ai dám vào cứu nữa luôn.
Bởi vì nó tin rằng nó là một con trạch.
Một con lươn.
Mà cần phải hạnh phúc với cái bùn đất đấy.
Tức là ảo giác nó gây ra những điều kinh hoàng. Ý kiến của nhà báo Ngọc Anh.
Tôi vô tình.
Tôi được mời đến một cái chỗ.
Và ở đấy người ta tổ chức hút.
Là cái loại shisha.
Thì họ nói với tôi là đây không phải ma túy.
Đây chỉ là một cái thứ cỏ thuốc lào Ả Rập.
Hút vào nó cũng chỉ say say hơn thuốc lào một tí thôi.
Chứ không phải ma túy.
Cái này người ta không cấm.
Giống như ta thấy là ở một số nơi bây giờ.
Cái bóng cười người ta không cấm.
Tức là nó đa dạng.
Nó phong phú về cái loại ma túy.
Để nó hấp dẫn, nó chiêu dụ giới trẻ.
Và đấy là một cái mà.
Giới trẻ dễ mắc nhất.
Do cái nhận thức.
Ví dụ những người như tôi mà nếu không vững vàng.
Người ta nói là đây không phải ma túy đâu.
Anh phải tiêm chích thì nó mới ghê gớm.
Anh phải hít cho nó mới ghê gớm.
Còn cái này nó là như thuốc lá mà.
Anh thử một lần cho biết.
Và cái thử một lần cho biết là cái chết dở.
Và rất nhiều người trong cái giới trẻ này.
Bắt đầu từ việc thử một lần cho biết.
Và chính cái lần thử ấy là cái lần.
Mà người ta đã dấn sâu.
Càng sâu vào cái con đường.
Dùng sử dụng ma túy.
Cá nhân tôi thì tôi thấy có một điều thế này.
Thực ra thì.
Trong xã hội của chúng ta.
Nhiều người cũng biết là ma túy đang tồn tại.
Đang hoành hành.
Nhưng mà có khi cũng chỉ nghe nói thế thôi.
Không hình dung được, không tưởng tượng được.
Thậm chí ngay cả khi con cái của họ dính vào điều đó.
Có thể họ cũng không hình dung được.
Chỉ đến khi nhìn thấy những hậu quả thảm khốc của nó.
Với những cái hình ảnh có thể nói là rùng rợn.
Như ý kiến của nhà báo Đỗ Doãn Hoàng vừa nêu lên.
Thì người ta mới bắt đầu phải suy nghĩ lại.
Và phải thực mục sở thị điều đó.
Thì mới có thể thấy được cái tác hại.
Khủng khiếp của ma túy.
Nó đã hủy hoại nhân cách của con người nói chung.
Và hủy hoại cái nhân cách của giới trẻ như thế nào.
Vì vậy, cá nhân tôi cho rằng.
Cần phải công khai hóa.
Cần phải truyền thông thật nhiều những hình ảnh như thế.
Để mọi người nhìn thấy.
Để sợ và từ đó có những hành vi quyết liệt hơn.
Trong việc ngăn chặn ma túy.
Tôi xin kể câu chuyện thật của chính cuộc đời tôi.
Tất nhiên là tôi không nghiện ma túy.
Nhưng mà ngày xưa tôi cũng nhìn ma túy.
Nó chàng màng như vậy thôi.
Tôi đi các nước trên thế giới tôi cũng thấy nó hút shisha.
Rồi bản thân Bộ Y tế và Hà Nội.
Cũng tranh luận bao nhiêu năm.
Là bóng cười được sử dụng.
Trong những cái quán ăn chơi đấy có vi phạm pháp luật không?
Và tranh luận rất quyết liệt trên báo.
Bây giờ thì cấm rồi thưa.
Hà Nội vừa rồi có cuộc tấn công rất đáng khen ngợi.
Đối với các cơ sở làm bóng cười.
Bản thân tôi lúc đầu ấy cũng hiểu chàng màng.
Như thế thôi. Nhưng vừa rồi tôi có viết.
Một cái cuốn sách tên là cuốn sách Nẻo Về.
Là viết về một cái người nghiện ma túy đến tận cùng.
Tức là tất cả những tội ác có thể hình dung được.
Trên cái thế giới này thì anh ta đều phạm rồi.
Và anh ta quyết định là.
Sau khi từ cõi chết trở về, anh ta quyết định cai.
Và hiện nay anh ta làm giám đốc.
Một cái trung tâm nghiên cứu về cai nghiện. Mà ủy.
Ủy ban thành phố Hà Nội cho cả.
Cho cả đất để xây dựng.
Và anh ta đang xây dựng cả một cái bảo tàng.
Các cái hiện vật ma túy ở Việt Nam.
Anh ta rất là quyết liệt. Nhưng khi tôi viết.
Thì tôi mới phát hiện ra một điều rằng.
Ma túy là người ta bán trá hình.
Tức là người ta bán cho giới trẻ.
Người ta không nói đến là ma túy.
Người ta nói đây là shisha, người ta nói đây là bóng cười.
Nhưng trong đó nó là ma túy.
Tức là người ta mạo danh.
Một cái hình thức được phép khác để cho ma túy vào.
Và giới trẻ dần không hiểu cái điều đó.
Thì khi tôi viết xong thì tôi nhớ mãi là.
Cô Nhiếp là hiệu trưởng trường cấp 3.
Yên Hòa, của quận Cầu Giấy.
Hiệu trưởng nhà trường có mời tôi đến nói chuyện.
Cho toàn bộ phụ huynh.
Và giáo viên nghe về ma túy.
Thì tôi nói xong thì rất nhiều người gọi gặp tôi.
Bảo rằng đến hôm nay tôi mới biết ma túy.
Nó nhiều cái nanh vuốt đến như vậy.
Có những hình thức là.
Người ta bán công khai với giá rất là rẻ.
Nhưng thật ra nó là thứ cực kỳ nguy hiểm.
Đấy là cái cách mà các đối tượng bán ma túy.
Tấn công vào giới trẻ.
Đặc biệt là con nhà giàu.
Cho nên là những cái nanh vuốt của nó không phải.
Là cái ma túy tổng hợp bây giờ.
Nó nguy hiểm như thế nào thì ai cũng biết rồi.
Mà nó nguy hiểm hơn là nó luồn lách vào.
Trong tất cả các cái thiết chế của chúng ta.
Những cái đối tượng tội phạm ma túy.
Nó nhằm vào lớp trẻ.
Vì điều đơn giản là lớp trẻ thì dù sao.
Vẫn đang còn có cái tính gọi là hay đua đòi.
Hay học theo làm theo.
Qua thực tế tôi còn thấy rằng.
Nó đánh cả vào sự thiếu hiểu biết của chính những người lớn tuổi.
Bởi vì khi anh đã không hiểu biết về điều này.
Thì anh có thể đã không có những biện pháp.
Phòng vệ quyết liệt cho con cái anh.
Những tác hại của ma túy.
Nếu nhìn từ rất nhiều góc độ.
Thì mỗi góc độ đều có những cái hệ quả.
Có thể nói là khủng khiếp.
Riêng ở góc độ văn hóa thì nó thực sự hủy hoại.
Cuộc sống của chúng ta.
Cuộc sống của những người nghiện ma túy.
Và nó hủy hoại những cái giá trị đạo đức.
Ở đây chúng ta đang nói về câu chuyện là phải ngăn chặn nó.
Vậy thì để làm thế nào để ngăn chặn nó?
Thì tôi nghĩ là đầu tiên là phải từ các gia đình.
Nếu những ông bố bà mẹ có hiểu biết.
Thì con của họ sẽ được.
Có cái kiến thức hiểu biết.
Và được tiêm miễn dịch và sẽ phòng tránh.
Ví dụ như là.
Nó sẽ không bao giờ thử.
Một lần cho biết.
Bởi vì nó biết là người ta đã thử rồi.
Và bao nhiêu người đã chết.
Bao nhiêu người đã đánh đổi cả cuộc sống.
Cuộc đời của họ bằng cái sự thử.
Một lần rồi.
Thứ hai nữa, theo tôi nghĩ là môi trường xã hội trường học rất quan trọng.
Như anh vừa nói là các thầy cô giáo.
Nếu thầy cô nào ở các trường học cũng như.
Cái trường Yên Hòa mà anh vừa nói.
Thì tôi thấy gửi con vào đó vô cùng yên tâm, đúng không?
Các thầy cô quan tâm.
Và nói cho các em biết về những cái tác hại.
Chúng ta biết rằng là.
Các lực lượng chức năng ở nước ta.
Đã chiến đấu quyết liệt với cái ma túy.
Nhưng có cái điều lạ lùng.
Là ngày càng chứng kiến sự gia tăng.
Khủng khiếp về số lượng.
Bây giờ ma túy không còn phải giấu một vài gói nho nhỏ nho nhỏ.
Một vài viên nữa mà hàng tấn ma túy.
Thậm chí vứt ở ven đường.
Vậy thì câu hỏi đặt ra là vì sao?
Thực ra là người ta cũng có câu trả lời cho cái việc đó rồi.
Bởi vì người ta nói là buôn ma túy.
Là lợi nhuận gấp hàng nghìn lần.
Cái lợi nhuận ấy nó giải đều trên cái đường.
Cái ma túy nó đi.
Và nó có thể đâm thủng bất cứ một cái hàng rào chắn nào nếu ở.
Ở đó hàng rào chắn bị lung lay và bị.
Hở một kẽ hở nhỏ.
Có lẽ chúng ta cần phải lý giải sâu hơn.
Và nhất là những cái hệ lụy.
Những cái hậu quả khủng khiếp.
Từ khía cạnh văn hóa, đạo đức.
Mà ma túy để lại đối với xã hội nói chung.
Và đối với lớp trẻ nói riêng.
Thì trong trường hợp này ý kiến của nhà báo Đỗ Doãn Hàn như thế nào?
Chúng tôi đã tiếp cận với lại.
Rất rất nhiều các cái em.
Các cái cháu, thậm chí các cái anh.
Các cái chú lớn tuổi.
Đã bị hệ lụy của ma túy.
Tôi đã gặp những nhân vật.
Điên dại đến mức bị bố mẹ nhốt trong nhà.
Sau khi nghiện họ có thể đào một cái địa đạo.
Hầm 7 mét từ nhà mình.
Thông sang một cái nhà nghỉ khác để trốn.
Mà chỉ bằng một cái thìa.
Có những người tự mổ bụng moi ruột mình ra.
Để nói với cán bộ quản lý trại cai nghiện ở Yên Bái là.
Cho phải cho tôi đi viện.
Và đi viện khâu xong cái thì anh ta.
Phá viện và trốn.
Tức là người ta tất cả những gì ma quỷ nhất.
Có thể làm, ma túy đều có thể dẫn người ta đi.
Chính vì thế nó tên là ma túy cơ mà.
Cái sự mê muội như ma quỷ.
Làm cho con giết cha.
Vợ giết chồng, đúng không ạ?
Gia đình tan nát.
Thậm chí dùng đến từ ngáo đá là không còn gì mà dùng nữa rồi.
Đúng không ạ?
Các cái thiết chế về liên quan đến gia đình.
Và các cái giá trị đạo đức, các cái giá trị cộng đồng.
Tan nát hoàn toàn trước những người.
Bị ma túy và những gia đình.
Chỉ cần một người nghiện ma túy thì cả một dòng họ tan nát.
Nếu chúng ta nhìn sâu vào tất cả những hậu quả đấy.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng.
Cái hậu quả lớn hơn của hàng tấn ma túy.
Mà ông vừa nói, công an bắt được đấy ạ.
Nếu như không bắt được cái chuyến xe đó.
Thì nó hậu quả như thế nào đến từng gia đình.
Tôi có những kỷ niệm.
Là đồng chí giám đốc công an tỉnh Hà Tĩnh hiện nay.
Ngày xưa là.
Chỉ huy trưởng biên phòng của tỉnh.
Ông ấy kể với tôi là ông đã từng bắt.
Hai cái xe bán tải mỗi xe.

Tôi đã thấy khủng khiếp rồi.
Tức là một chuyên án bắt 1 tấn thuốc phiện.
Đã khủng khiếp rồi, nhưng bây giờ chưa ăn thua gì.
Đối với hàng nhiều tấn heroin bị bắt.
Ở trong thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương vừa rồi.
Đặt ra một vấn đề, cơ quan chức năng.
Ở đâu để các đường dây đấy.
Ít ra nó đã mang vực về đến Sài Gòn.
Nó thẩm lậu từ bên kia biên giới cơ mà.
Vậy là ít ra như ông vừa nói là từ biên giới.
Về đến Sài Gòn đã bị hỏng. Còn đến Sài Gòn bắt được thì ok.
Thế còn chúng tôi có một bài toán thế này.
Nếu giả dụ tôi nghiện ma túy.
Để được khẳng định là một người nghiện.
Thì tối thiểu.
3 ngày tôi phải hút, hít, chích, đúng không ạ?
3 ngày tôi phải sử dụng một lần.
Thì ông cứ đi theo tôi sẽ biết là tôi sử dụng như thế nào.
Thứ nhất là tôi vi phạm.
Còn 10 ngày ông đi theo tôi, ông sẽ biết là tôi mua ở đâu.
Tôi phải mua chứ, đúng không ạ?
Kể cả tôi giữ trong người bắt tôi cũng được mà.
Tóm lại là nếu đã định bắt.
Thì sẽ tìm được ra người hút, tìm ra người bán lẻ.
Tìm ra người bán buôn, tìm ra người bảo kê.
Cho nên tôi nghĩ rằng.
Chúng ta đã làm rất tốt, nhưng chúng ta hoàn toàn có thể làm tốt hơn.
Nếu chúng ta đi giám sát.
Và không để một kẽ hở nào cho những đối tượng.
Buôn bán ma túy cả.
Khi lợi nhuận, siêu lợi nhuận thì chúng nó theo.
Nó theo tức là tội phạm đang tồn tại.
Đang tồn tại tức là nếu định bắt là bắt được.
Đúng không ạ? Trăm bó đuốc bắt được con ếch.
Huống hồ như trường hợp tôi phân tích.
Bó đuốc nào cũng bắt được ếch hết.
Đúng không ạ?
Tôi hoàn toàn tán thành ý kiến này.
Và tôi nghĩ rằng trong cái cuộc chiến chống ma túy chúng ta đã rất cố gắng rồi.
Nhưng mà có lẽ.
Hoàn toàn không lý thuyết chút nào.
Chúng ta đòi hỏi phải cố gắng hơn nữa.
Bởi vì đằng sau ma túy là cái hiểm họa khủng khiếp.
Đối với rất nhiều người.
Chúng ta đã nhìn thấy cái câu chuyện này.
Một cái người bình thường nhất cũng có thể nhìn thấy.
Tuy nhiên là.
Tôi thì tôi muốn nói sâu về cái lớp trẻ hơn.
Giới trẻ này ngoài cái việc ngăn chặn ma túy để không cho tiếp cận.
Ngoài cái việc giáo dục ở trường học, ngoài cái đó.
Thì làm thế nào để cho những cái người.
Mà đã không may dính phải ấy.
Để trở về với cuộc đời.
Vô cùng khó.
Tôi đã nói chuyện với rất nhiều người và người ta nói rằng là.
Không thể tin rằng những cái người nghiện.
Cho ra hồ ở Yên Bái.
Ra đảo Yên Bái người ta bơi vào.
Chết đuối cũng được.
Không thể tin rằng có thể cải tạo được họ.
Và có thể giúp cho họ thoát khỏi ma túy được.
Tôi nhớ có một cái câu chuyện.
Về một cái anh kiến trúc sư.
Anh kiến trúc sư.
Mà anh ấy là người.
Anh ấy làm cái tượng ở trên.
Thủy điện Hòa Bình ấy.
Và lúc anh đoạt giải, anh là một cái người kiến trúc sư rất trẻ.
Và anh thành đạt, anh ấy có tiền.
Và sau đó ma túy hủy hoại cuộc đời anh ấy.
Cái phim về anh ấy.
Rất nhiều nhân vật nổi tiếng nói về anh ấy.
Và anh đã mất 10 năm đi tu và chữa bệnh.
Ở Huế với một ông sư thầy.
Và anh ấy giác ngộ được.
Sau này anh ấy về.
Anh ở Hà Nội này.
Anh sẵn sàng lên hình để anh ấy nói cho mọi người biết.
Cuộc đời tôi đã như thế.
Sau này về lấy vợ sinh con.
Và sau khi ở chùa ra 10 năm, đúng 10 năm.
Anh ấy hoàn lương, anh trở lại.
Anh ấy đã có con.
Và bây giờ anh ấy quay trở lại cuộc sống của anh.
Tức là những con người rất giá trị.
Mà bị ma túy.
Hủy hoại không còn gì.
Anh vừa nói đến vấn đề đạo đức.
Khi đã như thế người ta không còn bố mẹ.
Không còn anh em, không còn đồng nghiệp.
Những gì người ta học được.
Nó sẽ trôi đi hết.
Không có một cái chuẩn mực nào.
Trong cái cuộc đời của người ta nữa cả.
Qua câu chuyện của quý vị ta sẽ thấy một điều là.
Ma túy nó khủng khiếp ở chỗ.
Là bất cứ ai, không chỉ lớp trẻ, phải không?
Bất cứ ai.
Và thậm chí ở bất cứ nghề nghiệp nào.
Kể cả những người mà như qua câu chuyện mà Ngọc Oanh đã nói.
Tức là có thể nói là những người.
Mà có tài năng.
Có văn hóa.
Nhưng mà khi dính vào ma túy thì vẫn bị nó hủy hoại như thường.
Và vẫn trở thành nạn nhân thực sự của ma túy.
Có lẽ chúng ta trong khi cảnh tỉnh.
Cảnh tỉnh lớp trẻ.
Những biện pháp để ngăn chặn ma túy.
Xâm nhập vào lớp trẻ.
Thì chúng ta cũng phải có cái hồi chuông cảnh tỉnh chung cho toàn xã hội.
Và tôi nghĩ rằng điều này cũng là không hề thừa đối với tất cả chúng ta.
Tôi có một cái chi tiết này.
Nhân anh Oanh nói là.
Chúng ta cần phải truyền cảm hứng cho giới trẻ.
Cũng như cho xã hội.
Về cái việc là.
Cái người biết từ bỏ ma túy.
Và biết hy sinh bản thân mình.
Để giúp xã hội ngăn chặn cái thảm họa này.
Tôi có thể kể câu chuyện.
Một anh bạn của tôi.
Tôi viết cái cuốn sách Nẻo Về đấy.
Hiện nay là giám đốc một trung tâm cai nghiện.
Với hàng mấy chục nhân viên.
Hàng trăm nhân viên.
Nhưng anh ta.
Tôi viết một cuốn sách về anh ta.
Nhà văn Chu Lai viết lời giới thiệu.
Và sau đó chúng tôi in hàng vạn bản.
Hàng chục vạn bản.
Đi tất cả các trung tâm cai nghiện của đất nước này.
Và tặng sách cho người ta.
Nói chuyện với người ta.
tôi nói chuyện với người ta
Anh ta nói chuyện.
Và cuối cùng anh ta giúp được không biết bao nhiêu cuộc đời.
Tôi nghĩ rằng.
Ai cũng có thể sai lầm.
Nhưng mà ứng xử với cái sai lầm như thế như thế nào?
Và anh ta coi cái sai lầm cũ của anh ta.
Là một bệ phóng cho cái.
Nỗ lực giúp đỡ cuộc đời hôm nay.
Nếu như xã hội.
Có nhiều người cùng chung tay như vậy.
Từ anh công an chiến đấu mạnh hơn.
Từ anh nhà báo.
Truyền thông nhiều hơn cho người ta hiểu.
Về các loại ma túy.
Tôi nói thật.
Những hình ảnh này.
Còn đặt ra một vấn đề.
Trách nhiệm của cộng đồng ở đâu?
Cái chỗ người ta hút hít này.
Đã quá giờ quy định.
Được ầm ĩ như thế này chưa?
Cái người quản lý cái nhà nghỉ khách sạn này.
Có biết chúng nó vào đây làm gì không?
Tôi không tin rằng người ta không biết đâu ạ.
Còn chưa kể.
Bố mẹ các cháu làm gì?
Để các cháu giờ này vẫn ở đây.
Tức là xuyên đêm thôi.
Ông chủ nhà nghỉ.
Chúng tôi đã từng đi với công an.
Và truy xét tội từng ông chủ nhà nghỉ một.
Để xảy ra những tình trạng này.
Tổ trưởng dân phố, ông chủ tịch phường.
Cái phường đấy.
Hoặc sau 23.
Không được ầm ĩ nữa.
Tại sao vẫn ầm ĩ?
Và để những cái dịch vụ như thế này.
Những cái thứ sai lầm như thế này.
Cho nên là.
Tổng thể của cả xã hội.
Cùng chung tay mới được.
Tôi rất tán thành.
Để ngăn chặn ma túy.
Đại dịch ma túy.
Thì có lẽ là.
Phải có sự cố gắng của toàn xã hội.
Tất cả chúng ta.
Đều có chung một mục đích.
Chung một tiếng nói.
Khi đứng trước cái thảm trạng này.
Và chúng ta mong rằng.
Thời gian tới.
Cái cuộc đấu tranh.
Chống ma túy ở đất nước ta.
Sẽ ngày càng hiệu quả hơn.
Hy vọng rằng.
Lớp trẻ sẽ được nghe nhiều hơn.
Hiểu nhiều hơn.
Từ đó để.
Cái chết trắng.
Mà chúng ta đã biết.
Ở đây chúng ta nói rất nhiều biện pháp.
Thì có lẽ phải có một biện pháp.
Là làm sao để giới trẻ.
Có thêm nhiều những cái niềm vui khác.
Người ta vui trong học hành.
Người ta vui trong những cái tổ chức đoàn hội.
Hay là người ta vui.
Trong những hoạt động.
Tức là cái giáo dục gia đình.
Và cái giáo dục tập thể.
Của các cái tổ chức xã hội ấy.
Lôi kéo họ.
Tôi nghĩ là.
Nếu họ có những cái việc làm.
Mà họ thấy ý nghĩa.
Giá trị cuộc sống.
Họ sẽ không ném.
Hủy hoại cuộc đời của họ.
Vào những cái.
Trò tiêu khiển này.
Tôi tin rằng.
Tôi rất tán thành.
Trong khi bàn.
Một số vấn đề khác.
Ví dụ như.
Bênh vực phụ nữ.
Bênh vực trẻ em.
Chống cái bạo hành chẳng hạn.
Chúng ta đã nói nhiều điều này.
Ta có rất nhiều các cái tổ chức.
Để mà giúp đỡ.
Rồi bảo vệ phụ nữ.
Bảo vệ trẻ em.
Hay là những cái tổ chức.
Thế nhưng mà.
Khi xảy ra những sự việc.
Thì dường ta không thấy vai trò.
Tổ chức ở đâu cả.
Và những cơ quan chức năng.
Những ngành về.
Đứng ra khắc phục hậu quả là chính.
Xử lý là chính.
Chứ còn những cái tổ chức.
Nó không thấy.
Vì vậy cho nên là.
Phải làm trong tổ chức đó.
Khẳng định cái vai trò.
Và cái khả năng hoạt động của họ.
Để lôi kéo thanh niên.
Để thực sự hiệu quả.
Giúp đỡ những cái.
Mà họ có nhiệm vụ.
Phải giúp đỡ.
Thì có lẽ đây cũng là.
Một cái vấn đề đặt ra.
Và chúng ta mong rằng.
Trong thời gian tới.
Những tổ chức này.
Cũng phải chứng tỏ mình.
Những tổ chức.
Thực sự hữu ích.
Trong cuộc sống.
Để chống lại những cái hiểm họa.
Của ma túy.
Và những tệ nạn khác.
Chương trình Nói thẳng.
Tuần này của truyền hình nhân dân.
Tạm dừng ở đây.
Xin cảm ơn các vị khách mời.
Đã tham gia chương trình.
Và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình sau.